Trước đó, vào cuối năm 2016, Australia đã có lệnh cấm nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín từ Việt Nam kể từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 và kéo dài trong vòng 6 tháng.
Điều này đồng nghĩa với việc doanh nghiệp nội địa của chúng ta vừa bị thiệt hại về kinh tế, vừa bị giảm uy tín tại các thị trường quốc tế.
Chỉ cần làm một bài toán nhanh, với những lô hàng xuất khẩu bị trả về trong thời gian qua, thì thiệt hại về tài chính ước tính lên tới 14 triệu đô la Mỹ một năm.
Tuy nhiên, đây cũng chưa phải là con số chính xác về những tổn thất mà doanh nghiệp phải gánh lấy từ các đơn hàng bị trả về.
Đặc biệt là những bất cập trong quy trình sản xuất, chế biến hay là bảo quản sản phẩm giờ đây không còn là quan ngại duy nhất của các doanh nghiệp.
Mà trên thực tế là trong công đoạn cuối cùng là lưu thông hàng hóa.
Doanh nghiệp cũng phải hết sức trăn trở khi mà sản phẩm dù đã tuân thủ các quy chuẩn, tiêu chuẩn của quốc gia.
Thế nhưng khi đưa đến thị trường nhập khẩu thì lại không đáp ứng được quy chuẩn an toàn từ phía đối tác, dẫn đến là hàng bị trả về.
Bất cập này đang ảnh hưởng rất lớn đến tình hình xuất khẩu của các doanh nghiệp và là thách thức lớn buộc các cơ quan quản lý phải nhanh chóng tìm ra giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Nhiều sản phẩm dù đã được kiểm định ở Việt Nam, nhưng kết quả kiểm định này lại không được công nhận ở thị trường nhập khẩu.
Đó là lý do mà nhiều lô hàng xuất khẩu hồ tiêu Chư Sê đang vướng phải, dẫn đến việc phải trả về.
Bức xúc này của đại diện đơn vị hồ tiêu Chư Sê cũng là khó khăn chung của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu hiện nay.
Hiện nay chúng tôi biết này, cái gì TVU này, rồi SGS này, rồi bên Khoa Đăng này, đó, 2, 3, 3, 4 chỗ ngay.
Ngon lắm. Nhưng mà rồi tôi hỏi lại nhiều doanh nghiệp nói đấy, kiện cái đó rồi đưa qua châu Âu không công nhận.
Bắt kiểm lại, thế thì kiểm làm gì? Đây, tôi xin nói mấy cái điều rất là bức xúc hiện nay nó là như thế.
Ở một tình huống khác là đối với ngành thép trong năm qua, ngành thép chịu sức ép lớn khi liên tục vướng vào các vụ kiện thuế chống bán phá giá và thuế chống trợ cấp từ các nước nhập khẩu.
Hiện tại về cái vấn đề mà xuất khẩu của công ty thì nó cũng đang gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Cái thứ nhất là giá thép thì nó không có ổn định. Cái thứ hai nữa là đối với cái hàng đặc thù của công ty là cái hàng siêu trường, siêu trọng.
Cái nội địa Việt Nam thì hầu hết là mình phải vận chuyển đường bộ.
Thì những cái công mà open top hay là những cái dầm mà nó trên 100 tấn thì toàn phải vận chuyển ban đêm.
Nên là đóng công này kia là tất cả các anh em người ta phải làm ban đêm rất là nhiều.
Cái thứ ba nữa là về vấn đề mà hiện nay là thuế.
Họ siết rất là chặt cái vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng đầu vào cho doanh nghiệp hàng xuất khẩu.
Thì những cái hàng mà biên giới đất liền này kia hoặc là những cái hóa đơn vận chuyển thì đôi khi là họ yêu cầu là phải xuất trước cái ngày tàu chạy gì đó.
Thì nhiều khi doanh nghiệp mình do cái phần khách quan.
Tại vì hàng của mình thì không thể vận chuyển một ngày mà nó hết.
Rồi 2-3 ngày thì nó sẽ gặp những cái vướng đó.
Hiện tại cái vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi trong cái tình hình hiện tại bây giờ cũng đang có những cái biến động nhất định.
Thứ nhất là do cái vấn đề mà tỷ giá lãi suất của cái Fed mà vừa mới tăng vừa rồi thì nó làm cho cái giá thép của toàn cầu bắt đầu là có cái sự biến động gia tăng lên.
Và đối với chúng tôi thì là về hoạt động xuất nhập khẩu thì là khi mà chúng tôi ký hợp đồng thì chúng tôi đã ký cách đây khoảng 6 7 tháng rồi.
Nhưng mà khi mà đầu vào chúng tôi mua thì giá thép lại tăng.
Cho nên nó đưa đến cái vấn đề mà cái lãi của chúng tôi nó ít đi.
Nhiều cái đơn hàng.
Chúng tôi cũng bị giảm và nhiều cái và để giữ lại khách hàng cho nên chúng tôi bị thiệt hại.
Thì cái đấy là những cái mà ảnh hưởng nhất định đến vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi.
Đây chỉ là hai trường hợp điển hình.
Thực tế thời gian qua, hoạt động xuất khẩu ở nước ta khá chao đảo và mất ổn định sau những lần bị từ chối xuất khẩu ở những thị trường xuất khẩu lớn và khó tính như EU, Mỹ, Nhật Bản, Úc.
Cụ thể mới đây, xuất khẩu gạo của Việt Nam lại rơi vào trầm lắng.
Khi Trung Quốc giảm nhập khẩu cả chính ngạch lẫn tiểu ngạch, Philippines tạm dừng nhập khẩu gạo nhằm bảo hộ sản xuất trong nước.
Với tình hình thị trường như hiện nay, một số doanh nghiệp Việt Nam cho rằng tác động đến việc tiêu thụ lúa gạo vụ hè thu sắp tới sẽ gặp khó khăn khi nhu cầu thế giới giảm.
Không chỉ gạo, Việt Nam hiện đang nằm trong số 3 quốc gia có lượng hàng thủy sản bị trả về nhiều nhất tại các thị trường lớn như Mỹ, Úc, Nhật và EU.
Đặc biệt xuất khẩu vào Mỹ đang chịu áp lực mới dưới.
Đạo luật có tên Hiện đại hóa an toàn thực phẩm FSMA.
Thay vì kiểm tra hàng hóa nhập khẩu tại nước Mỹ thì chuyển về kiểm soát ngay tại quốc gia xuất khẩu trên toàn chuỗi sản xuất.
Đạo luật này sẽ được áp dụng hoàn toàn vào tháng 6 năm 2020.
Theo đánh giá chung của các chuyên gia, tình trạng lạm dụng kháng sinh, chất cấm quá nhiều khiến thế giới có cái nhìn không thiện cảm về thực phẩm của Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải tuân thủ các quy định an toàn thực phẩm.
Ngay từ thời điểm này, đặc biệt là tuân thủ nghiêm các quy định an toàn trong suốt quá trình nuôi. Các doanh nghiệp Việt Nam cần tạo nên các giá trị tăng thêm cho sản phẩm như yếu tố hữu cơ.
Không chỉ gây tiêu tốn nhiều thời gian, chi phí, các chuyên gia cũng thừa nhận rằng kết quả kiểm nghiệm của các tiêu chuẩn, quy chuẩn này lại có sai số khá cao, thậm chí không chính xác, khiến doanh nghiệp lao đao khi đối tác thử nghiệm trả về kết quả không đạt yêu cầu.
Với việc kết quả kiểm định không đạt yêu cầu cũng.
Đồng nghĩa hàng hóa xuất khẩu của các doanh nghiệp bị đánh giá là không đáp ứng được yêu cầu và tất nhiên bị đối tác trả về là điều dễ hiểu.
Thì hiện nay thì hiện trạng là như vậy, có những cái trường hợp mà thử nghiệm ở nơi này thì đạt yêu cầu, nhưng chuyển sang nơi khác thì không đạt yêu cầu.
Hoặc là ở Việt Nam thử nghiệm đạt yêu cầu rồi nhưng xuất ra nước ngoài thì bị trả về bởi vì vẫn không đáp ứng yêu cầu của họ, mặc dù đã có kết quả thử nghiệm ở Việt Nam.
Điều này dẫn đến cái tình trạng là cái chất lượng của kết quả thử nghiệm của chúng ta, nó của các cái tổ chức ở Việt Nam này nó chính xác hay nó không chính xác.
Mà rõ ràng là cái người mà chịu trách nhiệm chính ở đây lại là doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng.
Chính sự không đồng bộ, thiếu hài hòa giữa các tiêu chuẩn, quy chuẩn kiểm định hàng hóa giữa Việt Nam và các nước xuất khẩu là nguyên nhân của sự bất cập và bức xúc hiện nay của doanh nghiệp.
Điều này thực tế cũng đang là thách thức lớn.
Cho ngành xuất khẩu của Việt Nam.
Trên các thị trường quốc tế hiện nay.